Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Hải Băng, 31 tuổi, quê Long An để làm rõ về hành vi giết người.
Nghi can đến gặp bạn trai níu kéo tình cảm nhưng xảy ra cãi vã nên rút dao đâm chết nạn nhân.
Tối 30 tháng 11, nghi can đến công ty của bạn trai là nam nhân viên 26 tuổi của công ty chuyển phát nhanh tại hẻm đường Cộng Hòa, phường 12, quận Tân Bình để nói chuyện.
Bị anh này cự tuyệt, cô gái đã rút dao đâm vào vùng ngực, nạn nhân ôm ngực đi vào trong và ngã gục. Được các đồng nghiệp đưa đi cấp cứu nhưng anh này đã tử vong.
Được biết nghi can làm tiếp viên tại quán karaoke ở quận Bình Tân có quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Thời gian gần đây hai người xảy ra mâu thuẫn, nhiều lần nam thanh niên đòi chia tay nhưng Băng không chấp nhận.
Gây án xong, nghi can rời khỏi hiện trường, sau đó ra đầu thú.